Thưa quý vị, Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố lịch thi Trung học phổ thông năm 2019.
Sẽ chính thức diễn ra từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 6 tới đây.
Như từ nay đến thời điểm diễn ra kỳ thi này chỉ còn khoảng 2 tháng nữa.
Và thời điểm để giáo viên và học sinh lớp 12 trên cả nước đang phải gấp rút chuẩn bị cho kỳ thi quan trọng này.
Các trường bám sát các đề thi ôn tập của Bộ Giáo dục và Đào tạo, điều chỉnh kế hoạch và phân loại học sinh.
Ban ngày đến lớp, ban đêm ôn bài, cuối tuần luyện thi, tất cả thời gian anh Duy dành cho việc học tập.
Không chỉ phải tham gia thi tốt nghiệp trung học phổ thông mà anh Duy còn tham gia thêm 3 kỳ thi đánh giá năng lực khác.
Vì thế mà áp lực tăng lên gấp nhiều lần.
Đầu tiên là kỳ thi IELTS, em dự định em sẽ phải đạt được 6.5 hoặc hơn nữa. Thứ hai sẽ là kỳ thi đánh giá năng lực quốc gia Hà Nội. Thứ ba sẽ là kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Em đang cố gắng hết sức để luyện đề để chuẩn bị cho tất cả kỳ thi để có kết quả tốt nhất ạ.
Kỳ thi Trung học phổ thông năm nay được tổ chức sớm hơn 2 tuần so với năm trước.
Để thuận lợi cho thí sinh, nhiều trường đã bố trí một số tiết phụ đạo vào buổi chiều hoặc cuối tuần.
Cho cả khối 12, giáo viên sẽ chọn những nội dung trọng tâm mà các em bị hỏng kiến thức để ôn luyện.
Giúp các em nắm chắc các kiến thức đã học.
Sự hỗ trợ từ các thầy cô và nhà trường thì cũng giúp cái việc ôn tập của em nó diễn ra dễ dàng hơn ạ.
Cái kế hoạch này nó trải dài từ đầu năm, nhưng tuy nhiên thì bắt đầu từ học kỳ 2.
Thì cái kế hoạch đó nó tập trung, nó tăng cường hơn.
Mỗi một nhà trường thì đều có các vòng ôn tập khác nhau.
Và chúng tôi sẽ kết thúc ôn tập gần như toàn diện vào tháng 5.
Sang tháng 6 thì các em sẽ được ôn tập chuyên sâu.
Và chắc chắn là đến thời điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Các em đã đủ hành trang.
Để các em tự tin bước vào phòng thi.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay cơ bản giữ ổn định như năm 2022.
Tuy nhiên sẽ tăng cường hợp lý một số nội dung liên quan đến vận dụng thực tiễn ở một số môn.
Để từng bước tiệm cận với định hướng đánh giá năng lực phù hợp với mục tiêu.
của chương trình giáo dục phổ thông hai nghìn mười tám
Đồng thời, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã công bố đề thi tham khảo cho các nhà trường.
Để giúp học sinh có định hướng ôn tập.
Bắt đầu kết thúc học kỳ 1 thì chúng tôi đã chỉ đạo các tổ nhóm bộ môn.
Xây dựng kế hoạch tổ chức ôn thi tốt nghiệp cho học sinh.
Để đáp ứng cái kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông đạt cao nhất.
Nhà trường cũng chỉ rõ là cũng đề nghị các đồng chí giáo viên các tổ nhóm chuyên môn.
Phân tích dữ liệu kết quả thi của năm.
Để từ đó đánh giá thực trạng và nâng cái kết quả, tìm các biện pháp.
Để đảm bảo kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông của nhà trường.
Kỳ thi năm nay diễn ra trong 4 ngày, từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 6.
Gồm 5 bài thi toán, ngữ văn, ngoại ngữ và hai bài thi tổ hợp là.
Khoa học tự nhiên, tổ hợp các môn vật lý, hóa học, sinh học và khoa học xã hội.
Tổ hợp các môn lịch sử, địa lý, giáo dục công dân.
Đối với thí sinh học chương trình giáo dục trung học phổ thông.
Tổ hợp các môn lịch sử, địa lý đối với thí sinh học chương trình giáo dục thường xuyên.
Cấp trung học phổ thông.